Chuyến bay của Vietnam Airlines từ Nội Bài đi Tokyo, Nhật Bản khi đến không phận Nam Ninh của Trung Quốc.
Đã phải quay đầu hạ cánh xuống Nội Bài để cấp cứu một trẻ em người Nhật Bản.
Sự việc xảy ra trên chuyến bay VN384 của Vietnam Airlines từ Hà Nội đi Tokyo vào sáng ngày 8 tháng
Chuyến bay khởi hành lúc 7 giờ 35 phút, sau khi bay 35 phút, máy bay đến không phận Nam Ninh, Quảng Tây, Trung Quốc.
Thì có một hành khách là trẻ em 10 tuổi, quốc tịch Nhật Bản, ngồi ghế số 24A bị chảy máu cam.
Hành khách này đi cùng mẹ và chị gái. Tổ tiếp viên đã lập tức phối hợp hỗ trợ cấp cứu cho hành khách ngay trên máy bay.
Tuy nhiên, do hành khách vẫn chảy máu không ngừng, tổ bay đã quyết định cho máy bay quay trở lại Nội Bài.
Để nhận được sự trợ giúp y tế từ mặt đất. Sau khi hạ cánh, hành khách đã được bộ phận y tế khẩn nguy.
Nhân viên Vietnam Airlines và người đi cùng hành khách đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đến ngày 9 tháng 8, sức khỏe của khách đã ổn định và tiếp tục ở lại bệnh viện để theo dõi thêm.